Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ có công văn truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hay được gọi là Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Về việc tăng cường công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm, vật tư, thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế tập trung chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường thanh tra, kiểm tra.
Không để lợi dụng tình hình dịch bệnh tăng giá bất hợp lý đối với thuốc, vật tư y tế, bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Đồng thời chủ động theo dõi, giám sát biến động giá các mặt hàng trang thiết bị y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để có biện pháp quản lý bình ổn giá theo quy định.
Ban chỉ đạo 389, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng chỉ đạo các lực lượng tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Tổ chức đấu tranh xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Các trường hợp đầu cơ, găm hàng, tăng giá bất hợp lý trái quy định, đảm bảo thực hiện kiểm soát chặt chẽ chất lượng, ổn định giá và nguồn cung.
Đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm, vật tư, thiết bị y tế, trong đó có các loại sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 hay máy đo SPO2.
Và thuốc phòng chống dịch COVID-19 theo đúng chỉ đạo của chính phủ trong điều kiện thích ứng với tình hình mới.
các trường hợp đầu cơ găm hàng tăng giá bất hợp lý trái quy định đảm bảo thực hiện kiểm soát chặt chẽ chất lượng ổn định giá và nguồn cung

đối với nhóm mặt hàng sinh phẩm găm hàng tăng giá bất hợp lý trái quy định đảm bảo thực hiện kiểm soát chặt chất lượng ổn định giá và nguồn cung
Cũng vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Nguyễn Thanh Hoàng sinh năm 1979, ngụ tại phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận bản thân từng có 3 tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, một tiền án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Do lười biếng lao động nên Hoàng đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản người dân bán lấy tiền tiêu xài.
Vào trưa ngày 20 tháng 1 năm 2022, Hoàng đi bộ đến khu phố Phi Kinh, phường Vĩnh Hiệp thì phát hiện chiếc xe mô tô của anh Đỗ Phúc Thạch không có người trông coi nên Hoàng đã lấy trộm.
Trong lúc Hoàng đang tìm cách nổ máy xe thì bị anh Thạnh phát hiện truy hô, mọi người bắt được Hoàng cùng với tang vật giao cho cơ quan công an xử lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ 4 thiếu niên đã có hành vi điều khiển.
Xe máy lạng lách, đánh võng, bốc đầu, gây rối trật tự an toàn giao thông.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố đã phát hiện nhóm thiếu niên có hành vi tụ tập, điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không có gương chiếu hậu, tháo biển số xe, thực hiện hành vi lạng lách đánh võng, bốc đầu.
Tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông, tổ công tác đã triển khai lực lượng ngăn chặn bắt giữ được 4 thiếu niên.
Nhóm thiếu niên vi phạm khai.
Mục đích là để thỏa mãn thú vui của bản thân.
Hiện công an thành phố đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ phương tiện vi phạm, đồng thời cảnh cáo, răn đe nhóm thiếu niên và yêu cầu cam kết không tái phạm.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật, đối tượng Nguyễn Tiến Nam, sinh năm 1992, trú khu phố Bản Nham Bắc, phường Hòa Xuân Tây.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra.
Theo kết quả điều tra bước đầu, khoảng 14 h ngày 2 tháng 3, Nguyễn Tiến Nam cùng đồng bọn đã bắt giữ trái pháp luật Trần Thanh Phi và Lê Hồ Quy Thường.
Cùng chú khu phố 2 phường Hòa Vinh để đòi nợ.
Sau khi lần lượt đưa Phi và Thưởng về nhà của Nam, rồi nhà của một đối tượng trong nhóm của Nam ở Hòa Xuân Tây.
Các đối tượng đã có hành vi dùng dây chói tay đánh đập, yêu cầu Phi và Thường viết giấy nợ và gọi điện thoại cho người nhà mang tiền đến trả thì mới được về.
Trong chiều ngày 16 tháng 3, sau khi thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lực lượng công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Tiến Nam để củng cố hồ sơ, phục vụ công tác điều tra.
Được biết, đối tượng Nguyễn Tiến Nam từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích, vừa ra tù cách đây chưa lâu, nay đối tượng lại tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre cho biết đã bắt được 7 đối tượng còn lại có liên quan đến hai vụ cướp tài sản xảy ra tại xã Thuận Điền và Long Mỹ, huyện Rồng Trôm vào rạng sáng ngày 16 tháng 3.
Các đối tượng bị bắt gồm Ngô Trí Khanh, Huỳnh Thanh Thúy, Lê Đạt Thành, Nguyễn Hoàng Phong, Trần Đặng Hoàng Hải, Trần Văn Phước và Huỳnh Thanh Ngân, tất cả cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, vào dạng sáng ngày 16 tháng 3 năm 2022, các đối tượng này cùng với Phùng Thái Quý và Nguyễn Hoàng Phú từ thành phố Hồ Chí Minh đến địa bàn xã Thuận Điền và Long Mỹ.
Dùng dao cướp tiền mặt, một điện thoại di động và một xe mô tô của một người phụ nữ và cặp vợ chồng.
Sau chưa đầy một ngày khẩn trương điều tra, tất cả các đối tượng gây án đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Thời gian gần đây, tình trạng thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại các quán karaoke trên địa bàn tỉnh Bình Định diễn biến khá phức tạp.
Qua nhiều vụ việc đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý cho thấy địa điểm sử dụng ma túy để bay lắc đã thay đổi từ nhà riêng, gia đình chuyển sang các cơ sở giải trí.
Đầu tháng 3 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Công an huyện Tuy Phước tiến hành kiểm tra quán karaoke tại huyện Tuy Phước.
Phát hiện 12 thanh niên, trong đó có hai nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 1 gram ma túy đá cùng với nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Những vụ việc thanh niên tụ tập tại quán karaoke để sử dụng ma túy bị phát hiện như thế này còn xuất hiện khá nhiều ở vùng thôn quê.
Trong thời gian vừa qua thì các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy lợi dụng một số cơ sở kinh doanh có điều kiện, nhất là karaoke để tiến hành sử dụng trái phép chất ma túy thì diễn ra khá phổ biến.
Trong đấy thì chúng tôi trong năm vừa qua chúng tôi phát hiện rất là nhiều vụ là đối tượng là tụ tập đông người.
Nếu như trước đây, người sử dụng ma túy thường lén lút đến nơi vắng người, xa khu dân cư để trốn tránh cơ quan chức năng, thì nay đã khác.
Chúng thường chọn quán karaoke để làm nơi tụ tập.
Nhóm thanh niên này gồm 9 nữ, 26 nam bị phát hiện bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke vào đầu năm 2022.
Qua test nhanh, có đến 28 người dương tính với ma túy.
Cô gái trẻ này thừa nhận đã quen với việc rủ nhau góp tiền mua ma túy mang vào phòng karaoke để sử dụng và xem đó là một trào lưu mới.
Hôm đó bạn tôi rủ tôi qua 367 cho, xong rồi mọi người trong phòng nói tôi là mua, bỏ tiền túi đi mua trước, xong rồi có gì trả lại sau.
Tôi lấy tiền của tôi xuống ở trước quán, gặp người bán đó, xong rồi tôi mang lên phòng, xong rồi bỏ ra dĩa đó.
Mọi người tự lại lấy cho bao nhiêu kẹo thì lại lấy.
Là tôi sẽ có áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để là kiểm tra, xử lý.
Triệt để, kể cả xử lý hình sự.
Theo quy định của pháp luật thì các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện, trong đó có karaoke mà thiếu trách nhiệm để đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở trong cơ sở do mình quản lý thì có thể bị xử phạt hành chính đến 10 triệu đồng.
Và nếu có hành vi chứa chấp cái việc sử dụng trái phép chất ma túy thì có thể bị phạt tù đến 15 năm.
Theo thống kê.
Trong năm 2021 và 2 tháng đầu năm 2022, cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã phát hiện hơn 110 vụ với gần 300 đối tượng phạm tội về ma túy.
Điều đáng nói, bên cạnh số đối tượng mua bán tàng trữ ma túy thì số đối tượng bị bắt về hành vi chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy có chiều hướng gia tăng.
Đa phần là chủ hoặc nhân viên quản lý, nhân viên phục vụ ở quán karaoke.
Dù lực lượng chức năng xử lý kiên quyết, song vì hám lợi, nhiều chủ dịch vụ vẫn nhắm mắt làm ngơ, tiếp tay cho.
Hành vi sử dụng ma túy.
Do vậy, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của ngành chức năng, gia đình và cộng đồng cần nâng cao trách nhiệm trong việc phòng ngừa tệ nạn này.
Nhất là tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho thanh thiếu niên, không để từ những cuộc vui ở quán karaoke mà dẫn đến con đường nghiện ngập, đánh mất tương lai.
Thưa quý vị, một nhóm 3 đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, có dấu hiệu hình thành đường dây ma túy, trang bị vũ khí nóng, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đang ngồi phía sau xe của bạn, trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12. Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân, tăng ga tẩu thoát. Nhưng đối tượng đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt sau đó.